Quỹ từ thiện CP Việt Nam phối hợp Trung tâm Công tác Xã hội Thanh thiếu niên Việt Nam cho ra mắt dự án Bữa cơm nghĩa tình nhằm mang đến cho những em có hoàn cảnh khó khăn được bữa cơm ấm áp nghĩa tình.
Dự án Bữa cơm nghĩa tình, ban tổ chức hỗ trợ thịt lợn, gạo, thực phẩm và tổ chức nấu ăn liên tục tại các trung tâm, mái ấm, nhà mở, bệnh viện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ, Hà Nội và các tỉnh thành phố khác.
Qua chương trình, ban tổ chức dành tặng cho 6 mái ấm, mỗi mái ấm 500 kg thịt lợn và 1.000 quả trứng. Nhận thấy rằng là đa số hơn 60% những cái người chăn nuôi là những thanh niên, họ bắt đầu tham gia trong lĩnh vực về kinh tế nhưng họ gặp rất là nhiều khó khăn, do đó Hội Liên hiệp Thanh niên cũng đã đứng lên.
Với cái vai trò của mình để mà giúp đỡ cho những người chăn nuôi. Sau qua những cái hoạt động mang tính chất xã hội với cái nhu cầu của những cái mái ấm nhà mở như vậy, hồi giờ họ chưa được có cái cơ hội sử dụng những cái thực phẩm mà có nhiều chất đạm như dịp này.
Thì đây cũng là cái dịp mà chúng ta nên san sẻ những cái tấm lòng của mình cũng như cái thực phẩm ngon sạch để cho tới những cái người kém may mắn.
Và chúng tôi rất là hạnh phúc và vui mừng được đồng hành với những cái chương trình mang ý nghĩa xã hội và nhân văn như vậy.
Ngoài ra, ban tổ chức đã nấu hơn 1.000 suất ăn có thịt.
Và tặng thực phẩm cho các bệnh viện dưỡng lão, trại nuôi trẻ mồ côi tại trung tâm nuôi dưỡng bảo trợ người bại liệt Thanh Lộc.
Mái ấm Thiên Ân và Trung tâm Công tác Xã hội Cần Thơ.